Chào quý vị và các bạn, mời quý vị và các bạn cùng theo dõi bản tin nhật ký an ninh của truyền hình Công an Nhân dân. Bản tin hôm nay gồm có những tin chính sau đây.
Hội đàm cấp cao giữa Bộ Công an Việt Nam với Bộ Nội vụ Malaysia.
Và ký kết hiệp định giữa hai chính phủ về hợp tác phòng chống tội phạm xuyên quốc gia.
Công an tỉnh Bắc Giang vừa khởi tố bị can Đỗ Văn Năm.
Kẻ thủ ác trong vụ án đặc biệt nghiêm trọng xảy ra tại thôn Nam Diện, xã Nam Dương, huyện Lục Ngạn, tỉnh Bắc Giang.
Nhiều vấn đề mà báo chí và dư luận xã hội quan tâm đã được làm sáng tỏ trong phiên họp báo chính phủ thường kỳ tháng 9 diễn ra vào chiều ngày hôm nay.
Thưa quý vị và các bạn, trong khuôn khổ chuyến thăm chính thức Malaysia và tham dự hội nghị cấp bộ trưởng các nước ASEAN về phòng chống tội phạm xuyên quốc gia lần thứ 10.
Ngày hôm nay tại thủ đô Kuala Lumpur, đoàn đại biểu cấp cao Bộ Công an Việt Nam do Đại tướng Trần Đại Quang, Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an dẫn đầu.
Đã tiến hành hội đàm với đoàn đại biểu cấp cao Bộ Nội vụ Malaysia do Phó Thủ tướng kiêm Bộ trưởng Bộ Nội vụ Malaysia Ahmad Zahid Hamidi làm trưởng đoàn.
Và ký kết hiệp định giữa hai chính phủ về hợp tác phòng chống tội phạm xuyên quốc gia.
Cùng dự có Đại sứ đặc mệnh toàn quyền nước Cộng hòa xã hội chủ nghĩa Việt Nam tại Malaysia Phạm Cao Phong.
Tại cuộc hội đàm, ngài Ahmad Zahid Hamidi nhiệt liệt chào mừng Bộ trưởng Trần Đại Quang và đoàn đại biểu cấp cao Bộ Công an Việt Nam.
Sang thăm chính thức và tham dự hội nghị cấp bộ trưởng các nước ASEAN về phòng chống tội phạm xuyên quốc gia lần thứ 10.
Đánh giá cao chuyến thăm của Bộ trưởng Trần Đại Quang và hoạt động tích cực của đoàn Việt Nam, góp phần vào thành công của hội nghị.
Cũng như trong việc thúc đẩy quan hệ hữu nghị giữa hai nước.
Bày tỏ vui mừng trước những bước phát triển ngày càng tốt đẹp của quan hệ đối tác chiến lược giữa Malaysia và Việt Nam nói chung.
Giữa Bộ Nội vụ Malaysia và Bộ Công an Việt Nam nói riêng.
Bộ trưởng Trần Đại Quang đánh giá cao và chúc mừng những thành tựu mà chính phủ và nhân dân Malaysia đã đạt được trên các lĩnh vực trong thời gian qua.
Khẳng định quan hệ hữu nghị và hợp tác toàn diện Việt Nam Malaysia được duy trì và phát triển tích cực trên tất cả các lĩnh vực chính trị, kinh tế, văn hóa, khoa học kỹ thuật.
Quan hệ hợp tác giữa Bộ Công an Việt Nam và Bộ Nội vụ Malaysia tiếp tục được duy trì, củng cố và phát triển.
Tại cuộc hội đàm, hai bên thống nhất đánh giá.
Thời gian qua, lực lượng công an hai nước đã tích cực tham gia các sáng kiến khu vực, đa phương và song phương nhằm phòng ngừa và đấu tranh có hiệu quả với các loại tội phạm xuyên quốc gia.
Hợp tác chặt chẽ trong phòng ngừa, đấu tranh, ngăn chặn có hiệu quả với các loại tội phạm liên quan đến công dân hai nước.
Được sự ủy quyền của chính phủ hai nước, Bộ trưởng Trần Đại Quang và Phó Thủ tướng kiêm Bộ trưởng Bộ Nội vụ Malaysia Ahmad Zahid Hamidi đã ký hiệp định giữa chính phủ nước Cộng hòa xã hội chủ nghĩa Việt Nam và chính phủ Malaysia.
Về hợp tác phòng chống tội phạm xuyên quốc gia.
Việt Nam là nước đầu tiên trong các nước ASEAN mà Malaysia ký kết hiệp định về hợp tác trong đấu tranh phòng chống tội phạm xuyên quốc gia.
Tạo hành lang pháp lý để thúc đẩy quan hệ hợp tác giữa lực lượng công an hai nước phát triển lên tầm cao mới.
Hai bên thống nhất các biện pháp thực hiện có hiệu quả hiệp định, thiết lập cơ chế đối thoại cấp thứ trưởng luân phiên và trao đổi đoàn các cấp.
Đàm phán, tiến tới ký kết các hiệp định về dẫn độ, chuyển giao người bị kết án phạt tù.
Tội phạm mua bán người, phối hợp điều tra truy nã tội phạm, phòng chống có hiệu quả các loại tội phạm xuyên quốc gia.
Như tội phạm khủng bố, tội phạm ma túy, mua bán người, tội phạm mạng, rửa tiền, v v.
Chú trọng hợp tác trong lĩnh vực nâng cao năng lực thực thi pháp luật, nhất là đào tạo, huấn luyện cán bộ.
Tăng cường tham vấn, trao đổi thông tin, phối hợp ủng hộ giúp đỡ lẫn nhau tại các diễn đàn đa phương như Interpol, AMMTC, ASEANPol.
Hợp tác tổ chức lẫn nhau trong quá trình ký kết, gia nhập và thực hiện các điều ước quốc tế mà hai bên là thành viên.
Cùng nhau đóng góp tích cực và hiệu quả vào quá trình hình thành cộng đồng ASEAN vào cuối năm nay.
Cùng ngày, Bộ trưởng Trần Đại Quang đã có cuộc gặp song phương với Quốc vụ Khanh, Bộ Nội vụ Vương quốc Campuchia Em Saman.
Để trao đổi về các vấn đề hợp tác trong đấu tranh phòng chống các loại tội phạm có tổ chức xuyên quốc gia liên quan đến hai nước.
Vào trước đó, Bộ trưởng Trần Đại Quang và đoàn đại biểu cấp cao Bộ Công an Việt Nam đã đến thăm Đại sứ quán Việt Nam tại Malaysia.
Sau khi nghe Đại sứ Phạm Cao Phong báo cáo tình hình kết quả hoạt động của Đại sứ quán thời gian qua.
Bộ trưởng Trần Đại Quang biểu dương những kết quả, thành tích mà cán bộ công nhân viên Đại sứ quán đã đạt được.
Thông báo tình hình phát triển kinh tế xã hội, kết quả Đại hội Đảng bộ các cấp tiến tới Đại hội lần thứ 12 của Đảng.
Và công tác bảo đảm an ninh trật tự trong thời gian qua.
Muốn đại sứ quán tăng cường tuyên truyền vận động cộng đồng người Việt Nam tuân thủ pháp luật nước sở tại.
Phối hợp chặt chẽ với các cơ quan chức năng Malaysia xử lý các vấn đề phức tạp xảy ra.
Quan tâm bảo hộ quyền lợi ích chính đáng của bà con, tiếp tục hoàn thành tốt nhiệm vụ là cầu nối sứ giả của tình hữu nghị.
Góp phần thúc đẩy quan hệ đối tác chiến lược giữa hai nước ngày càng đi vào chiều sâu.
Có hiệu quả thiết thực vì lợi ích của nhân dân hai nước cũng như hòa bình, ổn định ở khu vực và trên thế giới.
Sáng nay, Cảnh sát phòng cháy chữa cháy Hải Phòng tổ chức hội nghị biểu dương điển hình tiên tiến về phòng cháy chữa cháy năm 2015.
Và đón nhận huân chương chiến công hạng nhất. Tới dự có Thượng tướng Đặng Văn Hiếu.
Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Thường trực Bộ Công an và các đồng chí lãnh đạo Thành ủy.
Ủy ban Nhân dân thành phố Hải Phòng.
Công tác phòng cháy chữa cháy Hải Phòng trong thời gian vừa qua đã đạt được những kết quả khả quan.
Góp phần bảo vệ tình hình an ninh trật tự và phát triển kinh tế của thành phố.
Phát biểu tại hội nghị, Thượng tướng Đặng Văn Hiếu ghi nhận những nỗ lực đóng góp của lực lượng cảnh sát.
Phòng cháy chữa cháy Hải Phòng trong công tác phòng cháy chữa cháy thành phố.
Đồng thời nhấn mạnh, lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy Hải Phòng cần tiếp tục quán triệt.
Triển khai, thực hiện nghiêm luật phòng cháy chữa cháy, các văn bản chỉ đạo của Đảng, Nhà nước.
Bộ Công an và thành phố về công tác phòng cháy chữa cháy, cứu hộ cứu nạn.
Đặc biệt là chỉ thị 47 của Ban Bí thư Trung ương Đảng về tăng cường sự lãnh đạo của Đảng.
Đối với công tác phòng cháy chữa cháy.
Mặt khác, cần đẩy mạnh hơn nữa phong trào toàn dân tham gia phòng cháy chữa cháy.
Tăng cường công tác quản lý nhà nước về phòng cháy chữa cháy, thường xuyên tổ chức thanh tra.
Kiểm tra việc chấp hành quy định của pháp luật về phòng cháy chữa cháy.
Để kịp thời phát hiện và có biện pháp ngăn ngừa, kiên quyết xử lý nghiêm các trường hợp vi phạm.
Tại hội nghị, Cảnh sát phòng cháy chữa cháy thành phố đã vinh dự được nhận huân chương.
Chiến công hạng nhất của Chủ tịch nước trao tặng.
Thiếu tướng Lê Quốc Trân, Giám đốc Cảnh sát phòng cháy chữa cháy thành phố được nhận huân chương.
Chiến công hạng nhì.
Nhiều tập thể và cá nhân vinh dự được nhận bằng khen của Thủ tướng Chính phủ.
Bộ trưởng Bộ Công an và Chủ tịch Ủy ban Nhân dân thành phố.
Sau quãng đời 50 năm công tác phục vụ cách mạng, trong đó có 12 năm chiến đấu.
Tại chiến trường miền Nam.
Khi nghỉ hưu, cũng như nhiều cán bộ công an khác, Thiếu tướng Phan Văn Lai.
Nguyên Phó Tổng cục trưởng Tổng cục Xây dựng Lực lượng Công an Nhân dân.
Đây là Tổng cục Chính trị Công an Nhân dân đã dành nhiều thời gian và tâm huyết.
Với những việc làm có ý nghĩa.
Ở tuổi 86, ngoài cương vị là trưởng ban liên lạc cán bộ công an.
Chi viện chiến trường miền Nam thời kỳ kháng chiến chống Mỹ.
Ông còn đảm nhận trách nhiệm là Chủ tịch Hội đồng Hương huyện Trực Ninh.
Tỉnh Nam Định tại Hà Nội và Chủ tịch danh dự Quỹ khuyến học của huyện.
Với nhiều hoạt động đáng trân trọng.
Về huyện Trực Ninh, tỉnh Nam Định, từ lãnh đạo huyện đến các xã đều biết đến.
Thiếu tướng Công an Phan Văn Lai bởi sự gần gũi, chân tình và với những việc làm thiết thực.
Hướng về quê hương.
Năm nào cũng vậy, sau khi vận động quyên góp cho quỹ khuyến học từ các nhà hảo tâm.
Nhất là các doanh nhân là.
Con em huyện Trực Ninh tại Hà Nội. Ông đều trực tiếp cùng ban liên lạc về trao tận tay.
Cho các cháu tại các trường, các xã, kịp thời động viên phong trào học tập.
Nhất là đối với học sinh nghèo vượt khó, đạt thành tích cao.
Chỉ tính 3 năm qua, Hội đồng hương huyện Trực Ninh do ông làm chủ tịch đã tổ chức.
Quyên góp được hơn 900 triệu đồng cho quỹ khuyến học của huyện mang tên Trạng Nguyên Đào Sư Tích.
Đồng thời trực tiếp chuyển 550 triệu đồng của Quỹ khuyến học Hội đồng Hương.
Đến 22 xã, thị trấn trong huyện với bình quân mỗi địa phương 25 triệu đồng.
Quê hương Trực Ninh chúng tôi rất tự hào có một cái vị thiếu tướng Phan Văn Nai.
Chúng tôi coi Bác như là một người cha, người anh, người đồng chí.
Luôn luôn tận tâm tận tình hướng về quê hương, đặc biệt là trong lĩnh vực khuyến học.
Hoạt động của Hội đồng Hương của huyện Trực Ninh tại thủ đô Hà Nội.
Mà người khởi.
Sướng và người chăm lo cho hoạt động này đó là Thiếu tướng Phan Văn Nai.
Cùng với các đồng chí, các anh, các chị ngoài người con quê hương tại Trực Ninh.
Đã góp phần là tạo ra một cái động lực hết sức quan trọng cho cái sự phát triển.
Của giáo dục đào tạo Trực Ninh trong những năm vừa qua.
Huyện đến nay đã vươn lên xếp thứ ba trong toàn tỉnh.
Đây là cái bước trưởng thành rất là tốt và hiệu quả rất tốt.
Chúng tôi rất trân trọng cảm ơn cái tấm lòng, tình cảm, trách nhiệm của Thiếu tướng dành cho quê hương.
Một việc làm ý nghĩa khác của Ban liên lạc Hội đồng Hương huyện Trực Ninh.
Là nhân ngày quốc tế người cao tuổi mùng 1 tháng 10 năm nay.
Đã tổ chức đoàn cán bộ y tế Nam Định cùng công ty Dược Hậu Giang về xã Trực Cường khám bệnh.
Phát thuốc miễn phí cho gần 450 người là đối tượng chính sách và người già từ 75 tuổi trở lên.
Khắc phục đường xá đi lại khó khăn, tuổi cao sức yếu, kể cả các thương binh.
Đã cố gắng đến nơi thăm khám bệnh và nhận thuốc với tinh thần phấn khởi. Xã chúng tôi là chị em chúng tôi thì cũng cảm ơn là hội đồng hương và cảm ơn Đảng và Nhà nước thì quan tâm đến là lứa tuổi già chúng tôi, vậy là phấn khởi lắm ạ. Trao đổi với chúng tôi,
Thiếu tướng Phan Văn Đai chia sẻ, Trực Cường là một trong những xã có truyền thống cách mạng của huyện Trực Ninh.
Được nhà nước phong tặng danh hiệu Anh hùng lực lượng vũ trang thời kỳ chống Pháp.
Thời kỳ đó, ông là cán bộ đoàn của huyện được tăng cường về hoạt động.
Tại địa bàn này.
Nhờ bà con nhân dân đùm bọc giúp đỡ mà ông cũng như nhiều cán bộ khác đã hoàn thành tốt nhiệm vụ.
Việc làm hôm nay cũng là thể hiện lòng biết ơn đến bà con ở vùng quê này.
Doanh nhân của huyện Trường Ninh và cùng phối hợp với lại ngành y tế về đây hôm nay tổ chức cái việc mà khám chữa bệnh, khám bệnh và phát thuốc cho các cái đối tượng chính sách như là các đồng chí thương binh, các cái thân nhân của gia đình liệt sĩ.
Các cái đối tượng mà nhiễm chất độc da cam và các cái gia đình có công với cách mạng.
Hiện nay có hoàn cảnh rất là khó khăn.
Làm các cái hoạt động để gắn với lại cái việc mà tri ân với lại những các cái gia đình có công với cách mạng. Thì.
Như vậy là nó không những là mang cái nghĩa về chính trị.
Nhưng mà còn mang cái nghĩa về nhân văn rất là sâu sắc.
50 năm từ lũy tre làng ra đi hoạt động cách mạng, về đời thường, sống giữa thủ đô.
Nhưng với Thiếu tướng Phan Văn Lai, quê hương vẫn là nơi tình sâu nghĩa nặng.
Bởi đó chính là nơi ông sinh ra, lớn lên và trưởng thành để có được niềm hạnh phúc như ngày hôm nay.
Thưa quý vị và các bạn, chỉ còn 3 ngày nữa là Liên hoan truyền hình Công an Nhân dân lần thứ 10 chính thức khai mạc tại Hà Nội.
Từ trước đó một tháng, công tác chuẩn bị đã được khẩn trương tiến hành.
Và cho đến nay, tất cả mọi việc đang được hoàn tất với mong muốn hướng đến một kỳ liên hoan thành công tốt đẹp.
Ghi nhận sau đây của nhóm phóng viên thời sự.
Chỉ còn 3 ngày nữa, Liên hoan truyền hình Công an Nhân dân sẽ chính thức được khai mạc.
Đây là ngày hội của những người làm báo hình trong lực lượng.
Công an Nhân dân, là cơ hội để những người làm báo hình Công an Nhân dân gặp gỡ, trao đổi, học tập.
Những ngày này, tại số 1 Lê Đức Thọ, Cầu Giấy, Hà Nội, trụ sở truyền hình Công an Nhân dân đang nhộn nhịp hơn so với ngày thường.
Một không khí chuẩn bị khẩn trương đang diễn ra khắp mọi nơi.
Những cái ngày này là những ngày cấp tập nhất.
Mà đương nhiên là chúng ta sẽ phải đạt được cái hiệu quả.
Thì cái công tác chuẩn bị thời điểm này là cả trường quay, cả các cái đề co.
Rồi cả các lực lượng làm chương trình khai mạc.
Cái đội văn nghệ đang tập luyện rồi cả cái đội đang tiếp nhận các tin bài địa phương.
Để tổng hợp các cái tin bài đưa về từng cái ban giám khảo.
Chúng ta chia thành 4 ban giám khảo với hàng nghìn cái tác phẩm như vậy.
Rõ ràng cái lực lượng thư ký và lực lượng kỹ thuật cũng đang triển khai.
Thì chốc nữa các bạn có thể ghi hình ảnh của cái bộ phận đó.
Thì tôi nghĩ là chúng ta đang triển khai đồng loạt và sự việc nó tiến triển trên từng giờ một.
Chứ không phải từng ngày nữa vì thời gian chúng ta cũng không còn nhiều.
Phòng Văn hóa Thể thao là đơn vị chính được giao nhiệm vụ chuẩn bị cho lễ khai mạc.
Của Liên hoan truyền hình Công an Nhân dân lần thứ 10.
Hơn một tháng trước, các cán bộ chiến sĩ phóng viên của phòng đã cùng nhau họp bàn xây dựng kế hoạch.
Lên ý tưởng kịch bản để làm sao có một cái nhìn tổng quát chặng đường 20 năm.
Liên hoan truyền hình Công an Nhân dân.
Kịch bản liên hoan cũng như là các cái cách thể hiện của liên hoan lần này thì nó khá là đa dạng.
Nó bao gồm các cái màn văn nghệ.
Do chính những MC, những người dẫn chương trình của truyền hình Công an Nhân dân thực hiện.
Có những cái phóng sự đồng hành để khái lược cái chặng đường của các kỳ liên hoan trước.
Cũng như nói đến cái hoạt động truyền hình hiện nay của các phóng viên truyền hình Công an Nhân dân trên cả nước.
Công tác hậu cần cũng là một trong những khâu quan trọng để góp phần làm nên thành công của kỳ liên hoan lần này.
Một sân khấu hoành tráng đang được hoàn tất tại trường quay S1 của truyền hình INTV.
Đây là nơi sẽ diễn ra lễ khai mạc và bế mạc của.
Tuy nhiên, chủ đầu tư tòa nhà này cũng đã có những phản ứng với kết luận của Ủy ban Nhân dân thành phố Hà Nội. Do vậy, các cơ quan đơn vị liên quan sẽ tiếp tục theo dõi, nghiên cứu vấn đề này. Chúng tôi có đề xuất Thủ tướng Chính phủ xem xét kỹ lưỡng vấn đề này.
Chỉ đạo và nếu thấy cần thiết thì Thủ tướng Chính phủ sẽ lập đoàn thanh tra để làm kỹ, làm rõ trước khi có cái chủ trương xử lý vấn đề này theo quan điểm là xử lý nghiêm minh theo pháp luật.
Lý giải nguyên nhân dừng thu phí đường bộ với xe máy từ mùng 1 tháng 1 năm 2016, Thứ trưởng Bộ Giao thông Vận tải Nguyễn Hồng Trường cho biết, gần 3 năm thu phí nhưng số tiền thu được không cao.
Bên cạnh đó, chế tài xử phạt đối với các trường hợp không nộp phí lại không khả thi.
Cùng với đó là sự chênh lệch giữa kê khai thực tế và số liệu đăng ký trên địa bàn.
Dẫn đến khâu lập kế hoạch thu.
Chính xác. Số xe máy có thể là đăng ký của bố mẹ như vậy là cho con em ra thành phố để mà trực tiếp để mà đi học chẳng hạn.
Thì như vậy tức là giữa cái chủ xe máy và cái người sử dụng xe máy thì như vậy là không ở một nơi.
Cho nên cái việc mà thu ở địa phương thì có khi là không thu được.
Nhưng mà ở Hà Nội thì không quản cái ví dụ như thế, không quản cái xe máy đó thì lại không thu được.
Cho nên là cái khả năng thu là rất thấp.
Hơn nữa như vậy tức là đặc biệt ở một số vùng sâu vùng xa thì mặc dù đã.
Có cái miễn giảm cho cái hộ nghèo trong cái 63 huyện nghèo rồi.
Thì tuy nhiên như vậy tức là cũng có gây cái.
Có một cái số ảnh hưởng đến cái thu nhập của người dân.
Cũng trong phiên họp báo, các thành viên của chính phủ cũng đã giải đáp xung quanh nhiều vấn đề được dư luận quan tâm.
Như việc bổ nhiệm giám đốc Sở Kế hoạch và Đầu tư tỉnh Quảng Nam.
Việc lãnh đạo huyện Mỹ Đức, Hà Nội có đến 10 người trong họ hàng được bổ nhiệm vào các vị trí khác nhau của huyện.
Trước đó, Bộ trưởng Nguyễn Văn Nên cũng đã thông báo về một số kết quả trong phiên họp chính phủ tháng 9 năm 2017.
Và tình hình kinh tế xã hội tháng 9 và 9 tháng đầu năm 2019.
Thưa quý vị và các bạn, ngày 1 tháng 10 hàng năm được chọn là ngày quốc tế người cao tuổi.
Năm nay là năm đầu tiên nước ta triển khai tháng hành động vì người cao tuổi.
Theo đề án mà Thủ tướng đã ký từ ngày 25 tháng 4 năm 2015.
Rút kinh nghiệm trong những năm trước đây, năm nay Trung ương Hội Người cao tuổi Việt Nam.
Sẽ tập trung vào những hoạt động thiết thực nhằm quan tâm.

Nữa đến đối tượng là những người cao tuổi.
Có thể thấy rằng, thời gian vừa qua, sức khỏe người cao tuổi ở Việt Nam nhìn chung đã được cải thiện.
Tuy nhiên cũng không khó để nhận thấy sự suy giảm sức khỏe người cao tuổi.
Trong những nhóm dễ bị tổn thương nhất như phụ nữ, người nghèo, người mù chữ.
Chính vì thế, chú trọng công tác chăm sóc sức khỏe người cao tuổi.
Đang trở thành vấn đề cần được ưu tiên ở Việt Nam hiện nay.
Hơn 70 tuổi, bà Lê Kim Hường vẫn dành thời gian đi du lịch.
Sắp tới, bà sẽ cùng người thân đi đến Nhật Bản để tranh thủ tham quan và nghỉ dưỡng nâng cao sức khỏe.
Cô nghĩ là bây giờ mình lớn tuổi rồi thì tranh thủ đi, được đi đâu thì đi.
Đi để mà trải nghiệm đất nước của Nhật Bản thì cô cũng thấy rất thích đất nước Nhật Bản.
Trong năm nay thì công ty du lịch Vietravel ngoài cái phần chủ động của mình.
Cũng có trao đổi với các nhà cung cấp là với các đối tượng như khách hàng người cao tuổi.
Chúng ta cũng có những cái ưu đãi nhất định, ví dụ như là như nhà hàng, như hệ thống nhà hàng, khách sạn.
Thì đều phải có những cái ưu đãi nhất định khi mà khách hàng đến.
Có một thực tế là tại nước ta hiện nay, không có nhiều người cao tuổi được tiếp cận với những dịch vụ chăm sóc nâng cao sức khỏe.
Nhất là tại những vùng nông thôn.
Luật người cao tuổi và các văn bản hướng dẫn đã quy định.
Người cao tuổi được giảm giá vé tham quan du lịch ít nhất 20%, giá dịch vụ giao thông ít nhất là 15%.
Nhưng tại phần lớn những nơi này, người cao tuổi vẫn phải trả tiền như người trẻ tuổi.
Và cũng chưa thấy nơi nào bị kiểm tra xử lý vi phạm.
Với những cái luật, với những chương trình hành động quốc gia mà được triển khai thực hiện ở các địa phương ấy.
Và các đơn vị, các doanh nghiệp thì còn hạn chế rất nhiều.
Chứ nói không quan tâm là không đúng, thế nhưng mà quan tâm đầy đủ.
Quan tâm theo quy định của luật, quy định của Đảng và Nhà nước thì thật sự là còn phải được tuyên truyền rộng rãi nhiều hơn nữa.
Để nhận thức của các cấp các.
Ngành, của xã hội và ngay cả cái con cháu và người thân trong gia đình cũng phải được quan tâm nhiều hơn.
Theo thống kê của Bộ Lao động Thương binh và Xã hội, hiện cả nước có hơn 9 triệu người cao tuổi.
Nhưng chỉ có hơn 1,5 triệu người cao tuổi được hưởng chính sách bảo trợ xã hội hàng tháng.
Còn khoảng 5% các trường hợp người cao tuổi hơn 80 tuổi chưa được hưởng trợ cấp xã hội theo quy định.
Mới đây nhất, Thủ tướng Chính phủ đã ra quyết định.
về việc lấy tháng năm của bộ lao động thương bình và xã hội
Là tháng hành động vì người cao tuổi Việt Nam.
Đây là quyết sách đúng đắn, ra đời nhằm mục tiêu thu hút hơn nữa sự quan tâm của tổ chức cá nhân.
Và các tầng lớp nhân dân tích cực tham gia chăm sóc, phụng dưỡng và phát huy vai trò của người cao tuổi trong xã hội.
Thưa quý vị, ngày hôm nay trả lời câu hỏi của phóng viên đề nghị cho biết phản ứng của Việt Nam.
Trước việc cố vấn trực tiếp của Thủ tướng Campuchia Hun Sen có bài viết trên báo Tia Sáng của Campuchia.
Với một số nội dung xuyên tạc lịch sử, kích động vấn đề biên giới lãnh thổ.
Phó phát ngôn Bộ Ngoại giao Phạm Thu Hằng nêu rõ.
Việt Nam phê phán mạnh mẽ những luận điệu cực đoan, thù địch của những kẻ cơ hội đang cố tình xuyên tạc lịch sử.
Kích động, gây chia rẽ mối quan hệ láng giềng, hữu nghị, đoàn kết và hợp tác giữa hai dân tộc Việt Nam và Campuchia.